hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thưa quý vị, những ngày Tết đang đến rất gần, cùng với đó là nhiều nỗi lo về an toàn thực phẩm, vận chuyển pháo nổ trái phép hay tình trạng buôn bán ma túy gia tăng.
Lúc này thì lực lượng chức năng các ban ngành địa phương cũng đang nỗ lực đảm bảo tình hình an ninh trật tự, vệ sinh an toàn thực phẩm nhằm đảm bảo cho người dân được đón Tết trong an toàn và hạnh phúc.
Và chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những tin tức mới nhất tới quý vị. Và ngay sau đây, mời quý vị cùng với chúng tôi điểm lại những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đồng phạm đều có hộ khẩu thường trú và sinh sống ở thành phố Đà Nẵng. Hành vi phạm tội của các bị cáo cũng xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Trong số 21 bị cáo hầu tòa có 3 bị cáo bị bắt tạm giam là Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, sinh năm 1990.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng 79, Công ty Cổ phần Bắc Nam 79, Công ty Trách nhiệm hữu hạn IVC và Công ty Cổ phần Đầu tư Nhất Gia Phúc.
Nguyễn Quang Thành, cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Hưng Phát và Phan Minh Cương, cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn IVC, tổng giám đốc công ty cổ phần xây dựng 79.
Các bị cáo khác được áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Buổi sáng, hội đồng xét xử tiến hành kiểm tra căn cước các bị cáo và công bố bản cáo trạng dài 104 trang.
Truy tố các bị cáo về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí hoặc tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Cáo trạng xác định trong thời gian giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, bị cáo Trần Văn Minh đã ký ban hành các văn bản chỉ đạo chủ trương xử lý nhiều nhà đất công sản và dự án trái quy định nên bị cáo Minh có vai trò chính trực tiếp.
Cùng các bị cáo khác phạm tội. Bị cáo Văn Hữu Chiến khi còn là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thực hiện chỉ đạo của bị cáo Trần Văn Minh trong việc ký ban hành các quyết định cho phép chuyển nhượng và phê duyệt giá chuyển nhượng nhiều nhà đất công sản và dự án trái quy định, nên bị cáo Chiến là đồng phạm giúp sức cho bị cáo Minh thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài bị cáo Minh và bị cáo Chiến, các bị cáo khác cũng đã tạo điều kiện cho bị cáo Phan Văn Anh Vũ nhận chuyển giao tài sản, quyền quản lý, khai thác.
Đối với 15 trên 22 nhà đất công sản và 6 trên 7 dự án để Vũ có cơ hội trục lợi, gây thiệt hại hơn 22.000 tỷ đồng.
Đối với bị cáo Phan Văn Anh Vũ, trong khoảng thời gian từ năm 2005 đến năm 2015, Vũ đã đứng tên và nhờ người thân đứng tên thành lập, tham gia góp vốn và trực tiếp điều hành hoạt động của 5 doanh nghiệp.
Hiện tại Phan Văn Anh Vũ đang thụ án với ba tội danh.
Trong số 21 bị cáo hầu tòa, Vũ là bị cáo duy nhất.
Không thừa nhận hành vi phạm tội, nhưng căn cứ kết quả điều tra, Viện Kiểm sát khẳng định Vũ đã lợi dụng các văn bản do bị cáo Trần Văn Minh ký để thâu tóm thị trường bất động sản ở thành phố Đà Nẵng nhằm trục lợi.
Thông tin về diễn biến phiên tòa chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Trong ngày hôm nay, Công an Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm đối với bị cáo Giàng A Lăng, chú xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 2 năm 2010 đến tháng 4 năm 2012, Giàng A Lăng cùng các đồng phạm đã có 5 lần thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy với tổng số là 108 bánh heroin.
Trong đó từ tháng 2 năm 2010 đến cuối năm 2010, Giàng A Lăng cùng Giàng A Cao đã 4 lần mang 98 bánh heroin từ Sơn La qua địa phận Hòa Bình để bán cho Nguyễn Văn Hòa và Nguyễn Mạnh Ninh.
Đến ngày 21 tháng 4 năm 2012, Giàng A Lăng cùng Hoàng Văn Mạnh sử dụng xe ô tô mang 10 bánh heroin đi bán.
Khi đến thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang thì lực lượng công an phát hiện thu giữ toàn bộ số ma túy trên.
Lợi dụng lúc lực lượng chức năng thực hiện kiểm tra, Giàng A Lăng đã bỏ trốn.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Giàng A Lăng mức án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa đưa ra xét xử đối tượng Võ Thị Mỹ Hạnh, trú tại xã Sơn Hà, huyện Sơn Hòa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Võ Thị Mỹ Hạnh tự xưng là doanh nhân chuyên mua bán yến xào rồi vay tiền của nhiều người hứa hẹn trả lãi suất cao.
Từ tháng 4 năm 2017.
Đến tháng 6 năm 2018, Hạnh đã vay của hàng chục người chiếm đoạt hơn 4,1 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên tuyên phạt Võ Thị Mỹ Hạnh 16 năm tù, đồng thời buộc phải bồi hoàn số tiền đã chiếm đoạt của bị hại.
Tổ chức đánh bạc trên sông trong một tàu sắt được hoán cải và trang bị nhiều thiết bị hiện đại.
Có bố trí người canh gác, có kèm theo người cầm cố và cho vay việc phục vụ đánh bạc.
Các con bạc khi đến tham gia phải nộp từ 500.000 đến 1 triệu đồng.
Cho các đối tượng tổ chức. Ổ bạc tinh vi này vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hải Dương triệt phá.
Bắt giữ 27 đối tượng, thu giữ số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Trong 27 đối tượng bị bắt giữ có 5 nữ, 22 nam, trú tại các tỉnh Hải Phòng, Nam Định, Hải Dương.
Các đối tượng bị bắt sau khi đánh bạc trên tàu vỏ sắt tải trọng 500 tấn.
Số hiệu NB 2985 trên địa phận sông Luộc, xã Hiệp Lực, huyện Ninh Giang.
Về nơi tập kết ở khu vực ngã tư Đền Tranh, huyện Ninh Giang.
Phương tiện thu giữ gồm 5 xe ô tô loại từ 4 đến 16 chỗ, tàu sắt loại 500 tấn.
Số hiệu NB 2985, một thuyền loại nhỏ, số tiền thu giữ có liên quan đến việc đánh bạc là 1,468 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sơn La vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển pháo lậu.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1982, chú xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ hơn 40 kg pháo các loại, một xe ô tô cùng một số vật chứng liên quan.
Quá trình đấu tranh, Hải khai nhận mua số pháo trên tại khu vực biên giới.
Mang về Việt Nam bán kiếm lời, đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ủy ban nhân.
Thành phố Hà Nội vừa chấp thuận chủ trương công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển THT.
Hỗ trợ lắp đặt các trạm quan trắc không khí cảm biến của hãng NVA của Pháp.
Quan trắc các chỉ tiêu PM 2.5, PM 10, CO, NO2, nhiệt độ, độ ẩm, áp suất khí quyển.
Tại 50 địa điểm theo đề nghị của Sở Tài nguyên và Môi trường vào ngày 27 tháng 12 năm 2019.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Tài nguyên và Môi trường khẩn trương xây dựng phương án lựa chọn.
Địa điểm lắp đặt quan trắc không khí cảm biến và tổ chức tiếp nhận quản lý vận hành.
Thiết bị quan trắc không khí, đảm bảo tính kết nối đồng bộ với hệ thống quan trắc không khí.
Đang vận hành của thành phố.
Để khắc phục hạn chế ô nhiễm, cải thiện chỉ số chất lượng không khí trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường vận hành liên tục ổn định hệ thống.
Quan trắc môi trường không khí, thường xuyên tổng hợp kết quả, thông báo công khai.
Các số liệu ô nhiễm không khí từ hệ thống quan trắc của thành phố để người dân được biết.
Có kế hoạch hành động và phòng tránh.
Theo Cục Quản lý Dược của Bộ Y tế, đơn hàng đầu tiên nhập khẩu gấp 50.000 viên thuốc.
Tamiflu đã được thông quan vào Việt Nam. Sau đó nhà nhập khẩu đầu tiên sẽ tiến hành.
Thủ tục bổ sung tem nhãn phụ cho lô thuốc và cung ứng cho các bệnh viện có nhu cầu.
Đến thời điểm này, một số bệnh viện trên địa bàn Hà Nội, mỗi bệnh viện được cấp từ
Đến 2.000 viên Tamiflu.
Trong lô thuốc 50.000 viên nói trên. Tuy nhiên, con số này mới chỉ tạm giải quyết được.
Nhu cầu thuốc Tamiflu trên thị trường.
Dự kiến lô thuốc Tamiflu tiếp theo là khoảng 140.000 viên sẽ tiếp tục được nhập khẩu.
Về trong tháng 1 năm 2020 để đáp ứng nhu cầu điều trị cho người bệnh.
Dịch cúm lan mạnh trong một tháng qua khiến nhiều người phải nhập viện.
Đặc biệt là Bệnh viện Nhi Trung ương vào tuần cao điểm lên tới vài trăm trường hợp.
Tới khám và nhập viện.
Trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị cùng đến với nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin chào biên tập viên Mỹ Hạnh, xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
theo đơn vị quản lý cao tốc tp hcm long thành dậu dây trong năm hai nghìn mười chín có tới năm hai trăm bảy mươi hai trường hợp
xe máy chạy lên tuyến đường này

Nguyên nhân được người vi phạm giải thích là do đi theo chỉ dẫn của Google Maps.
Mới đây nhất, ngày 30 tháng 12 năm 2019, đôi nam nữ chạy xe ngược chiều trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Được camera an ninh ghi lại.
Đáng chú ý, con số thống kê của Công ty Cổ phần Dịch vụ Kỹ thuật Đường cao tốc Việt Nam.
Đơn vị quản lý tuyến cao tốc, trong năm 2019 có 5.272 trường hợp xe máy đi vào cao tốc.
Trong đó có 3.649 xe theo hướng từ tp hcm tới Đồng Nai và 1.623 trường hợp chạy hướng ngược lại.
Các phương tiện đã bị chặn lại, bàn giao cho cảnh sát giao thông xử lý.
Nhiều người giải thích do đi sai đường, đi theo chỉ dẫn của Google Maps.
Trong số này cũng có trường hợp cố tình để rút ngắn lộ trình di chuyển.
Thời gian tới, đơn vị quản lý sẽ phối hợp với cảnh sát giao thông thường xuyên tuần tra xử lý các trường hợp.
Xe máy chạy lên cao tốc nhằm đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1, Cục Hải quan Tp Hcm vừa ban hành quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự tội buôn lậu liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Sài Gòn Á Châu.
Vì liên quan đến việc xuất khẩu 25 container gỗ đi Trung Quốc nhưng khai báo sai sự thật để trốn gần 3 tỷ đồng tiền thuế.
Theo hồ sơ, công ty Sài Gòn Á Châu mở 14 tờ khai và làm thủ tục hải quan tại chi cục Hải quan Chơn Thành.
Cục Hải quan Bình Phước để xuất khẩu 25 container gỗ đi Trung Quốc.
Theo khai báo là ván lạng sản xuất từ gỗ cao su có mức thuế xuất khẩu 10%.
Tuy nhiên, kết quả kiểm tra thực tế cho thấy toàn bộ hàng hóa chứa trong 25 container là gỗ xẻ.
Và có mức thuế xuất, thuế xuất khẩu là 25%, trị giá lô hàng trên 11 tỷ đồng.
Số tiền doanh nghiệp trốn thuế gần 3 tỷ đồng.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 xác định vụ việc có dấu hiệu của tội buôn lậu.
Nên đã khởi tố vụ án hình sự, chuyển hồ sơ cho Công an tp hcm điều tra theo thẩm quyền.
Ngày 2 tháng 1, đại diện công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Là buộc phải tạm ngưng chương trình bán 3.000 vé tàu giảm 50%.
Được công bố trước đó vì ý kiến chỉ đạo từ Sở Công Thương Tp Hcm.
Trước đó, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đã công bố chương trình kích cầu.
Vé giảm giá 50% cho hành khách đi trên các đoàn tàu công ty quản lý.
Gồm tàu se 34, se 78, se 21 22, snt 12, sqn 12.
Sbt 12 tính đến ngày 30 tháng 12 năm 2019 đã có khoảng 50% số vé khuyến mãi.
Được bán ra tương đương 1.500 vé trong tổng số 3.000 vé tàu.
Các hành khách mua vé khuyến mãi này vẫn được đi tàu và hưởng mức khuyến mãi bình thường.
Những vé chưa bán sẽ tạm dừng.
Việc tạm ngưng này do Sở Công Thương tp hcm đã có văn bản.
Về việc không tiếp nhận thông báo hoạt động khuyến mãi nêu trên.
Vì thời gian thông báo chương trình trễ so với quy định.
Cụ thể theo khoảng 1 điều 17 Nghị định số 81 năm 2018 của Chính phủ.
Công ty phải thông báo hoạt động khuyến mại đến tất cả các sở công thương.
Nơi tổ chức khuyến mãi.
Hồ sơ thông báo phải được gửi sở này tối thiểu trước 3 ngày làm việc.
Trước khi thực hiện khuyến mãi.
Ăn một số loại trái cây có nồng độ cồn cũng bị xử phạt.
Đó là thông tin được bàn tán nhiều trong những ngày qua.
Trước những ý kiến băn khoăn của người dân về việc khi ăn một số loại trái cây.
Như là nho, sầu riêng khiến cho hơi thở có nồng độ cồn.
Nên hiểu vấn đề này như thế nào?
Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia đã có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Nổ ra nhiều cuộc tranh cãi.
Theo đó, người điều khiển phương tiện giao thông có nồng độ cồn trong máu sẽ bị xử phạt.
Tuy nhiên thực tế cho thấy sau khi sử dụng một số loại trái cây.
Trong cơ thể vẫn có nồng độ cồn nhất định.
Chính vì vậy, nhiều người cho rằng tài xế sẽ bị xứ phạt oan lỗi nồng độ cồn.
Dù không sử dụng rượu bia.
Thì nhiều người nói rằng là tôi đánh răng hay là tôi uống những cái thức uống bình thường.
Cũng có thể có cái nồng độ cồn nhất định ở trong máu.
Nhưng mà nếu mà có như vậy thì nó chỉ dao động là trên dưới 5 mg trên 100 ml, 100 ml máu thôi.
Chứ không thể nào tăng lên được đến 10 hay 20.
Mà nếu như tăng lên 20 thì cái xác suất va chạm giao thông khi anh lái xe.
Anh mất kiểm soát thì có thể tăng lên 3 lần.
Và điều đó chứng minh rằng là nếu như mà khi mà.
Thử nồng độ cồn ấy, cảnh sát giao thông mà có phát hiện ra là trên dưới 5.
Thì có thể nhắc nhở về cái điều đó và không phạt.
Nhưng mà cứ mà trên 10 hoặc là thậm chí đạt 20 thì chắc chắn là anh có uống rồi.
Không thể nào không uống được.
Thì đây là cái bằng chứng khoa học chứng minh rằng là.
Lạm dụng rượu bia có ảnh hưởng rất lớn đến cái an toàn giao thông.
Báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới cho thấy rượu bia đứng thứ năm.
Trong những nguyên nhân gây tử vong cao nhất trên toàn cầu.
đặc biệt việt nam thuộc nhóm có tiêu dụng rượu bia
Nam giới uống rượu bia cao nhất thế giới.
Và tỷ lệ này đang có dấu hiệu tiếp tục tăng.
Quyết định cấm hoàn toàn người lái xe có sử dụng rượu bia cho thấy.
Quyết tâm mạnh mẽ của chính quyền trong việc giảm thiểu tai nạn giao thông do rượu bia.
Chỉ một lon bia thôi là cái xác suất tai nạn giao thông là tăng lên gấp 3 lần so với không rượu bia.
Tức là tương ứng với cái lượng cồn trong máu là khoảng 2 mg trên 100 ml máu.
Và nếu như mà chúng ta uống 5 đến 6 lon bia thì cái xác suất va chạm giao thông tăng lên 12 lần.
Như vậy là nó đưa ra một cái thông điệp rằng là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Chúng tôi cũng muốn cảnh báo lên để mọi người dân khi mà tham gia giao thông.
Thấy được cái hậu quả và cái tác hại của cái việc sử dụng rượu bia rồi lái xe như thế nào.
Và trên cơ sở đó để làm sao tạo, làm sao mọi người ý thức tự nâng lên.
Và thấy trách nhiệm của mình, trách nhiệm của mình đối với bản thân mình, đối với gia đình mình.
Và đối với những người tham gia.
Giao thông.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam có một đạo luật điều chỉnh đầy đủ hoàn chỉnh.
Đối với vấn đề phòng chống tác hại của rượu bia.
Mặc dù rất khó do liên quan đến thói quen hành vi tiêu dùng của người dân.
Chính vì vậy, bên cạnh chế tài nghiêm khắc, cần tuyên truyền phổ biến giúp người dân nhận thức tác hại của rượu bia.
Đặc biệt là ở thời điểm Tết Nguyên Đán, khi hoạt động tiệc tùng gặp gỡ của người dân tăng cao.
Thưa quý vị, mô hình lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh ở các khu dân cư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trở thành công cụ đắc lực góp phần vào việc phòng chống tội phạm trên địa bàn của thành phố.
Vào thời điểm gần Tết Nguyên đán thì tình hình an ninh trật tự dự báo sẽ còn diễn biến phức tạp.
Vì vậy mà các quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường hệ thống camera giám sát.
Và công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở được gấp rút triển khai.
Tại quận Bình Tân, tp hcm, tính đến thời điểm hiện tại, tổng số camera được lắp đặt trên địa bàn quận là 24.121 mắt camera.
Tổng số mắt camera tại các tuyến đường trọng điểm là 2.584 mắt camera.
Việc trang bị hệ thống camera từ tổ dân phố, khu phố, những địa điểm phức tạp trên địa bàn phường.
Truyền tải dữ liệu thu được về trụ sở công an phường, kết hợp sử dụng bộ đàm trong công tác tuần tra.
Đơn vị phân công ca trực giám sát tình hình qua màn hình theo dõi 24 trên 24.
Tình hình tội phạm tại những nơi có gắn mắt thần giảm đi một cách đáng kể.
Trước kia mà chưa lắp á, thì nói chung là tệ nạn xã hội như là hút chích nè.
Rồi leo trộm này, cắt dây điện này, cướp giật.
Thì ngoài ra là bây giờ có muốn bắt thì cũng rất là khó khăn bởi vì không có một cái hình ảnh nào lưu lại hết.
Cho nên từ hồi có camera tới giờ thì khu phố hầu như là giảm, 2 năm nay giảm hẳn.
Người trực có thể nhìn camera mình cũng phát hiện được cái đối tượng nó đi như thế nào.
Là mình nghi vấn kiểm tra được 6 vụ, 6 vụ mà vừa tàng trữ ma túy.
Vừa tàng trữ hung khí để mà cắt cửa nhà người ta đó.
Cũng bắt được.
Mấy vụ là mang về phường.
Trong thời điểm cận Tết Nguyên đán, dự báo tình hình an ninh trật tự sẽ còn diễn biến phức tạp.
Vì vậy, bên cạnh việc tăng cường camera giám sát an ninh.
Thì lực lượng bảo vệ dân phố và công an địa phương cũng thường xuyên tuần tra ở các khu vực trọng điểm.
Bên cạnh đó, thông qua camera giám sát an ninh.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn kịp thời các đối tượng lợi dụng khu vực tối vắng.
Sơ hở của người dân để trộm cắp, cướp giật tài sản, gây rối trật tự công cộng.
Trong dịp Tết Nguyên đán cuối năm thì công an phường đã chỉ đạo khu phố thì tăng cường công tác tuần tra.
Và tuyên truyền cho người dân trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Quận sẽ tiếp tục kêu gọi vận động nhân dân tự trang bị cái hệ thống camera để giám sát an ninh ngay từng hộ dân.
Ngay từ cái cơ sở sản xuất của mình.
Đồng thời thì chúng tôi tổ chức cái tuyên truyền các cái hình ảnh.
Các cái thủ đoạn mà các tội phạm có thể sử dụng để nhân dân qua đó góp phần tự nâng cái sức đề kháng, tự phòng.
Của người dân trong việc giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhằm phát huy vai trò trách nhiệm của toàn dân trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội.
Quận Bình Tân nói riêng và các quận huyện khác trên địa bàn tp hcm nói chung.
Tiếp tục khảo sát các khu vực trọng điểm, vận động người dân lắp camera.
Góp phần đấu tranh phòng chống tội phạm một cách hiệu quả trong dịp Tết Nguyên đáng sắp tới.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng của bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.